Theo quy định của Nghị định 146 năm 2018, mức đóng và phương thức đóng bảo hiểm y tế có sự thay đổi.
Theo đó, thì hộ gia đình chỉ được giảm trừ mức đóng bảo hiểm y tế khi các thành viên trong hộ gia đình cùng tham gia trong năm tài chính.
Đối tượng đã được ngân sách nhà nước hỗ trợ không áp dụng giảm trừ mức đóng.
Theo quy định, người cận nghèo đang sinh sống tại huyện nghèo được hỗ trợ 100% mức đóng.
Người thuộc hộ nghèo đa chiều có thiếu hụt bảo hiểm y tế được hỗ trợ 70.
Học sinh, sinh viên, người thuộc hộ gia đình nông lâm ngư diêm nghiệp có mức sống trung bình được hỗ trợ 30%.
Đồng thời, bỏ quy định hỗ trợ đóng bảo hiểm y tế 5 năm cho người cận nghèo mới thoát nghèo.
Các nhóm đối tượng được người sử dụng lao động đóng bảo hiểm y tế sẽ đóng hàng tháng.
Còn nhóm do ngân sách nhà nước hỗ trợ đóng sẽ đóng theo quý, các đối tượng còn lại đóng theo 3, 6 hoặc 12 tháng.